Tại các huyện miền núi tỉnh Quảng Ngãi, sau các đợt mưa lũ vừa qua, nhiều khu vực tiếp tục bị sạt lở, gây ách tắc giao thông các tuyến đường trọng yếu.
Để thông thương an toàn, nhất là trong các dịp cao điểm cuối năm, các huyện miền núi Quảng Ngãi kiểm tra, tiếp tục khắc phục các điểm sạt lở.
Đồng thời bố trí phương tiện ở điểm giao thông trọng yếu để thông tuyến cho người dân đi lại.
Những đợt mưa liên tục vừa qua khiến tuyến đường từ Trà Phong đến Trà Sinh, huyện Tây Trà thường xuyên bị sạt lở gây ách tắc giao thông.
Để bảo đảm thông tuyến an toàn, huyện Tây Trà kiểm tra hiện trạng sạt lở, cắm biển báo nguy hiểm để người dân cảnh giác. Trước mắt là các điểm mà nguy cơ thường trên địa bàn huyện á, mà thường á, thì mưa dầm trong 3 đến 4 ngày thì hầu hết các điểm có.
Sẽ chủ động thông báo về các địa phương. Tùy tuyến đường huyện thì phòng cũng sẽ chủ động các cái thành viên ban an toàn giao thông để mà đánh giá các cái điểm sạt lở. Còn đối với tuyến đường của đường xã thì xã có cái ban an toàn giao thông của xã cũng khảo sát và tuần tra và cũng như đánh giá và cũng như cũng đã để mà xác định các điểm sạt lở tại các cái điểm vị trí ở tại xã và thôn cũng như là có tuyến của huyện. Huyện Tây Trà có khoảng 20 điểm sạt lở, nguy cơ sạt lở gây tắc đường. Đến nay cũng chỉ khắc phục tạm khoảng 50% vị trí khu vực sạt lở sau các đợt mưa lũ lớn. Với cái tình hình thời tiết hiện nay á.
Tiếp tục thời tiết diễn ra rất là mưa rất là lớn, cho nên là cái khâu chuẩn bị cho vấn đề mà có khả năng sạt lở núi xảy ra hoặc là vấn đề mà chia cắt về vấn đề giao thông thì huyện đã tập trung chỉ đạo.
Trong đó là chuẩn bị các cái phương tiện tại chỗ này, rồi đặc biệt là vận động người dân này dự trữ lương thực.
Bên cạnh đó thì huyện đã xuất dự phòng của huyện để mà mua gạo dự trữ.
Đi mà khi mà có điều kiện cần thiết là huy động toàn.
Các lực lượng để chuẩn bị ứng phó.
Hiện thời điểm cuối năm, việc thông thương hàng hóa miền xuôi lên vùng cao rất lớn.
Trong khi đó, thời tiết vẫn diễn biến phức tạp, mưa lớn tiếp diễn.
Vì vậy, việc khắc phục kiên cố cần được liên tục thực hiện để bảo đảm an toàn giao thông và an sinh cho người dân miền núi Quảng Ngãi.